Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa bắt quả tang Phạm Ngọc Duy Thi.
Trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các trinh sát đã bí mật theo dõi và phát hiện Duy Thi là ông trùm cầm đầu một đường dây mua bán ma túy.
Số lượng lớn trên địa bàn thành phố nên khẩn trương lập án đấu tranh.
Ngày 4 tháng 4, khi đối tượng vừa xuống xe khách ở địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ, khám xét bên trong hành lý của Thi.
Phát hiện hai gói lớn chứa 445 viên thuốc lắc và một gói ma túy ketamin.
Tại cơ quan công an, Thi thừa nhận đã chiêu mộ những đối tượng từng nghiện ma túy làm đầu mối chính.
Và lấy ma túy ở ngoại tỉnh về phân phối bán cho các con nghiện trên khắp địa bàn thành phố để kiếm lời.
Vụ việc đang được công an thành phố Đà Nẵng mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.